Trong sự phát triển kinh tế mạnh mẽ của đất nước một năm qua, không thể thiếu sự đóng góp của các địa phương, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2018, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là địa phương có nguồn vốn FDI cao nhất cả nước nhờ môi trường đầu tư hấp dẫn cũng như sự quan tâm hỗ trợ hiệu quả của chính quyền thành phố cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, trong năm 2018, tính từ ngày 1 tháng 1 đến 20 tháng 12 năm 2018, thành phố đã có 1.029 dự án có vốn nước ngoài được cấp giấy chứng nhận đầu tư trên địa bàn, với tổng số vốn đăng ký đầu tư 784,8 triệu đô la Mỹ.
Số dự án tăng 28% nhưng vốn đăng ký chỉ bằng 33,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tăng vốn đầu tư có 236 dự án với số vốn 736,3 triệu đô la Mỹ.
Tổng vốn cấp phép mới và tăng vốn đến ngày 21 tháng 12 năm 2018 đạt 1 tỷ 521,1 triệu đô la Mỹ, tăng 46% so với cùng kỳ.
Góp vốn mua cổ phần có 3.163 trường hợp, dẫn đầu các nhà đầu tư nước ngoài vào thành phố Hồ Chí Minh là Hàn Quốc với 221 dự án, Nhật Bản 156 dự án, Singapore 143 dự án.